Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự phiên khai mạc diễn đàn cấp cao hợp tác quốc tế.
Vành đai và con đường lần thứ hai tại thủ đô Bắc Kinh, Trung Quốc.
Tham dự diễn đàn có 37 nguyên thủ và những người đứng đầu chính phủ các nước.
Cùng khoảng 5 đại biểu đến từ hơn 150 quốc gia và 90 tổ chức quốc tế.
Đoàn Việt Nam do Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dẫn đầu với sự tham gia của một số lãnh đạo bộ ngành.
Diễn đàn lần này với chủ đề hợp tác vành đai và con đường, định hình tương lai chung tươi sáng hơn.
Và chủ yếu gồm 3 phần: lễ khai mạc, hội nghị bàn tròn của các nhà lãnh đạo và đối thoại cấp cao.
Dành cho các bộ trưởng, doanh nghiệp và giới học giả.
Phát biểu khai mạc diễn đàn, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình kêu gọi các bên tham gia vành đai và con đường.
Tiếp tục thúc đẩy sáng kiến này hướng tới những mục tiêu phát triển bền vững, chất lượng cao, góp phần cải thiện đời sống dân sinh.
Sáng kiến Vành đai và Con đường được Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình lần đầu tiên đề cập vào ngày 7 tháng 9 năm 2013.
Khi hoàn thành, sáng kiến này sẽ tạo thành mạng lưới kinh tế thương mại lớn, bao trùm khu vực rộng lớn, dân số 4,4 tỷ người.
Tổng sản phẩm quốc nội GDP 21.000 tỷ đô la Mỹ, chiếm 30% GDP toàn cầu và có thể tạo ra giá trị thương mại hơn 2.500 tỷ đô la Mỹ trong vòng một thập kỷ.
Cũng như liên kết với các thị trường đang nổi có tiềm năng tăng trưởng mạnh mẽ.
Việt Nam hoan nghênh các sáng kiến và nỗ lực nhằm thúc đẩy hội nhập quốc tế, kết nối khu vực và ủng hộ Trung Quốc tổ chức thành công diễn đàn cấp cao hợp tác quốc tế Vành đai và Con đường lần thứ hai.
Việt Nam khẳng định sẵn sàng hợp tác với Trung Quốc và các nước xây dựng và thực hiện các chương trình, dự án vì mục đích hòa bình, phát triển và thịnh vượng chung trên cơ sở các nguyên tắc tôn trọng lẫn nhau, bình đẳng, cùng có lợi.
Tuân thủ hiến trương Liên Hợp Quốc và luật pháp quốc tế, tôn trọng độc lập, chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của các quốc gia tham gia.